Tại một số tuyến địa bàn các tỉnh biên giới phía Bắc. Giữa tháng 2 năm 2023, nhóm phóng viên Alo 389 lên đường khảo sát tuyến biên giới 4 tỉnh Cao Bằng, Lạng Sơn, Lai Châu và Lào Cai.
Hơn 1 giờ sáng, tại khu vực biên giới tỉnh Cao Bằng.
Đoàn bắt gặp nhiều tốp cửu vạn ven đường.
Nhóm cửu vạn này đang tập hợp chờ lệnh để ra mốc.
Dân làm hàng cho hay, dù phía Trung Quốc thắt chặt kiểm soát.
Dựng hàng rào thép gai kiên cố.
Nhưng thi thoảng, các chủ hàng hai bên vẫn móc nối đi được hàng.

làm cho một số tuyến địa bàn trọng điểm được hạ nhiệt

góp phần giữ vững an ninh chính trị trật tự an toàn xã hội

qua một số cái bụi án chúng tôi triệt phá của địa phương báo cáo lên
Tôi triệt phá của địa phương báo cáo lên cũng đã thấy được xu hướng này nó đã xảy ra và sẽ còn tiếp diễn.
Nhằm thực hiện hiệu quả công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả năm 2023.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia yêu cầu Ban chỉ đạo 389 các bộ, ngành, tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chủ động nắm chắc, dự báo sát đúng tình hình, xác định tuyến địa bàn, đối tượng trọng điểm, mặt hàng.
Hoạt động nổi lên, nhận diện phương thức thủ đoạn hoạt động, đề ra các giải pháp phù hợp.
Nhằm đấu tranh ngăn chặn hiệu quả các hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Thuộc lĩnh vực địa bàn phụ trách quản lý.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình Alo 389 tuần này. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ 19 giờ 45 phút thứ hai hàng tuần trên truyền hình Công an Nhân dân ANTV.